Tại Đà Nẵng, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao và Phòng Cảnh sát hình sự vừa phối hợp.
Truy xét thành công nhóm 4 đối tượng ngoại tỉnh chuyên làm căn cước công dân giả.
Mở tài khoản ngân hàng không chính chủ để thực hiện tội phạm trên địa bàn.
Từ đầu tháng 7 năm 2022, lực lượng công an phát hiện nhóm 4 đối tượng cùng trú tại thành phố Hà Nội.
Gồm Lê Thạch Tú, Trần Tú Anh, Nguyễn Mạnh Cường, Sái Đình Hương có hành vi làm giả căn cước công dân để trục lợi.
Từ số căn cước công dân giả này, mỗi ứng viên chỉ đăng ký tối đa được 15 tài khoản ngân hàng.
Tại Đà Nẵng, chỉ trong vòng 3 ngày, nhóm này đã dùng căn cước công dân giả để đăng ký mở đến 92 tài khoản ngân hàng.
Và bị công an thành phố phát hiện.
Tính đến thời điểm bị bắt, nhóm này đã kêu gọi 10 ứng viên sử dụng nhiều căn cước công dân giả.
Đăng ký hơn 200 tài khoản ngân hàng hòng thu lợi bất chính.